Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân tp hcm về đề xuất cho trẻ mầm non tiểu học và lớp 6.
đi học lại từ ngày mười bốn tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai sau tết nguyên đán năm hai nghìn hai mươi hai